Do ảnh hưởng của bão số 6 nên sân bay Chu Lai, tỉnh Quảng Nam đã được đóng cửa theo chỉ đạo của Cục Hàng không Việt Nam.
Vì vậy, nhiều chuyến bay đến sân bay Chu Lai và sân bay Đà Nẵng đã được các hãng hàng không thông báo điều chỉnh lịch bay.
Vietnam Airlines sẽ hủy các chuyến bay giữa Hà Nội và Chu Lai ngày 12 tháng 10.
Hãng bay cũng sẽ khai thác chuyến bay bù trên các đường bay đi đến Chu Lai và cập nhật trên website của hãng.
Bên cạnh các chuyến bay trên, các chuyến bay nội địa khác của Vietnam Airlines và Pacific Airlines cũng có thể bị ảnh hưởng dây chuyền do cơn bão.
Đối với các chuyến bay đi đến Đà Nẵng, Vietnam Airlines dự kiến không khai thác chuyến bay từ 10 giờ đến 16 giờ ngày hôm nay 11 tháng 10.
Các hành khách bị ảnh hưởng đã được thông báo và phục vụ theo quy định.
Vietnam Airlines và Pacific Airlines khuyến khích hành khách đang có kế hoạch đến, đi từ các sân bay tại khu vực Trung Trung Bộ.
Trong thời gian này, thường xuyên theo dõi, cập nhật tình hình thời tiết và thông tin từ website.